Sáng hôm nay 9 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ ngày 8 tháng 8 cập nhật đến sáng nay.
Có 237 trường hợp người dân tự khai báo y tế trên tờ khai y tế có triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Nghi ngờ mắc COVID-19. Các trường hợp này rải rác tại các quận huyện như Mỹ Đức, Hoài Đức.
Chương Mỹ, Hoàn Kiếm, Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Ba Đình, Thanh Xuân, Bắc Từ Liêm và Hà Đông.
Theo Sở Y tế Hà Nội, CDC Hà Nội sẽ chuyển danh sách khai báo này về các quận huyện để tổ chức.
Lấy mẫu xét nghiệm và giám sát tại cộng đồng ngay trong ngày hôm nay. Hầu hết các trường hợp tự khai báo.
Có triệu chứng ho sốt khó thở trong vòng 14 ngày qua. Một số trường hợp khai báo có liên quan đến.
Một số địa điểm có yếu tố dịch tễ COVID-19 theo thông báo của chính quyền như siêu thị Vinmart.
Và một số chợ dân sinh. Hà Nội vẫn đang giám sát chặt chẽ các trường hợp ho sốt cộng đồng thường xuyên.
Liên tục hàng ngày để phát hiện sớm, xét nghiệm kịp thời các trường hợp ho sốt có nguy cơ mắc cao.